Tại Singapore tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến công tác tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33.
Và các hội nghị cấp cao liên quan, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp với Phó Tổng thống Hoa Kỳ Mike Pence.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu.
Và mong muốn đưa quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ lên tầm cao mới.
Đề nghị hai bên tăng cường tiếp xúc và trao đổi đoàn, nhất là trao đổi đoàn cấp cao.
Thủ tướng đặc biệt đánh giá cao cam kết của các nhà lãnh đạo Hoa Kỳ trong hợp tác giải quyết hậu quả chiến tranh tại Việt Nam.
Trong đó có việc tham gia tẩy độc dioxin tại sân bay Biên Hòa vừa qua.
Thủ tướng hoan nghênh việc Hoa Kỳ khẳng định ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN và các cơ chế khu vực do ASEAN dẫn dắt.
Khẳng định ủng hộ các sáng kiến hợp tác có đóng góp cho việc bảo đảm hòa bình, ổn định ở khu vực và vai trò trung tâm của ASEAN.
Tôn trọng độc lập chủ quyền của các nước.
Việt Nam cũng hoan nghênh Hoa Kỳ đã ủng hộ lập trường của ASEAN trong vấn đề Biển Đông.
Ủng hộ đàm phán Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC trên cơ sở tuân thủ luật pháp quốc tế.
Về phần mình, Phó Tổng thống Hoa Kỳ Mike Pence bày tỏ sự trọng thị của cá nhân Phó Tổng thống.
Tổng thống Trump và các nhà lãnh đạo Hoa Kỳ đối với lãnh đạo nhân dân Việt Nam và mối quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Khẳng định Hoa Kỳ sẵn sàng hợp tác với Việt Nam trong các vấn đề cùng quan tâm.
Thống nhất tăng cường trao đổi đoàn cấp cao trong thời gian tới.
Đặc biệt trong dịp hai nước kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Giải quyết tốt các mối quan tâm của nhau trong hợp tác thương mại, đầu tư.
Quân nhân Hoa Kỳ mất tích trong chiến tranh.
Phó Tổng thống Hoa Kỳ khẳng định chia sẻ các lợi ích chung trong việc duy trì hòa bình.
Ổn định, an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không.
Tôn trọng luật pháp quốc tế tại khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.